chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác của tỉnh Vĩnh Long đã đến tặng quà Tết cho người nghèo, gia đình chính sách và học sinh nghèo ở hai huyện Vũng Liêm và Long Hồ. Tại huyện Long Hồ, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao việc Đảng bộ và chính quyền huyện đã thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần của gia đình chính sách và người nghèo ở địa phương.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn các gia đình chính sách đã đóng góp nhiều công lao và xương máu cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng đất nước.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng 150 phần quà cho người nghèo, gia đình chính sách và học sinh nghèo học giỏi của huyện Long Hồ.
Trị giá mỗi phần quà là 1 triệu đồng.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác của tỉnh Vĩnh Long cũng đã đến tặng quà Tết cho gia đình chính sách và hộ nghèo ở huyện Vũng Liêm.
Trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục cho trẻ khuyết tật và Trung tâm phục hồi chức năng trẻ bại não Ngọc Điểu, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Hôm nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã đến thăm và chúc Tết gia đình chính sách cùng các đơn vị lực lượng vũ trang tỉnh Lào Cai.
Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những kết quả đã đạt được của lực lượng vũ trang trong những năm qua.
Đồng thời đề nghị trong dịp Tết, các đơn vị phải bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân vui xuân, đón Tết.
Riêng với lực lượng quân đội, cần phải giữ vững mối đoàn kết quân dân và đối ngoại quân sự, giữ gìn biên giới hòa bình, hữu nghị.
Trong nội địa cần có giải pháp tham mưu cho chính quyền sở tại về công tác xóa đói giảm nghèo, thực hiện tốt công tác tập trung dân chủ.
Chỉ huy các cấp phải đoàn kết xây dựng quân đội nề nếp, chính quy, hiện đại.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà gia đình ông Lê Phúc Đẩu, thương binh hạng 2/4 ở tổ 9A, thị trấn Sapa.
Còn tại tỉnh Hòa Bình, đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà nhân dân vùng bị ảnh hưởng bởi thiên tai mưa lũ, sạt lở đất vào tháng 10 năm 2017 tại các huyện Đà Bắc và Mai Châu.
Đoàn công tác đã đến thăm nhân dân xã Phúc Sạn, huyện Mai Châu, các khu tái định cư, xóm Lao Bai, xóm Bưa Trùng, xã Hiền Lương, huyện Đà Bắc.
Đây là khu vực vùng hồ thủy điện bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lũ thiên tai, hạ tầng bị thiệt hại nghiêm trọng, người dân thiếu đất ở, đất sản xuất.
Chia sẻ với những khó khăn của đồng bào, đoàn công tác ghi nhận những nỗ lực các cấp chính quyền trong việc khắc phục hậu quả mưa lũ, hỗ trợ thiết thực cho người dân sớm ổn định sản xuất và đời sống.
Nhân dịp này, Bộ trưởng cũng đã tặng 300 triệu đồng do Công đoàn Bộ Kế hoạch và Đầu tư ủng hộ quỹ vì người nghèo của tỉnh Hòa Bình, hỗ trợ người dân đón Tết Nguyên đán 2018 vui tươi, đầm ấm.

Cũng trong năm 2017, Hội nghị phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long thích ứng với biến đổi khí hậu đã được tổ chức.
Tại hội nghị, các đại biểu trong nước và quốc tế cùng thảo luận, tìm ra giải pháp cụ thể để chuyển hóa thách thức thành cơ hội phát triển bền vững trong tương lai.
Năm 2017 cũng là năm rà soát sơ kết, tổng kết ba nghị quyết quan trọng về kinh tế biển, đất đai và chủ động ứng phó biến đổi khí hậu, khai thác khoáng sản.
Năm 2018, ngành cũng tập trung 8 nhiệm vụ trọng tâm về cải cách hành chính, quản lý tài nguyên, tăng cường ứng phó biến đổi khí hậu. Để tiếp tục nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động, toàn ngành tài nguyên môi trường cần tập trung.

năm hai nghìn mười tám cũng là năm giả soát sơ kết ba nghị quyết quan trọng về cải cách hành chính quản lý tài nguyên môi trường cần tập trung hơn nữ hiệu quả hoạt động toàn ngành tài nguyên môi trường cần tập trung
Hơn nữa trong công tác thanh tra, giám sát, tránh xảy ra những sự cố môi trường đáng tiếc trong những năm vừa qua.
Thưa quý vị, trước tình hình nhiệt độ liên tục giảm sâu, có nơi chỉ từ 1 đến 7 độ C.
Các trường học trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã chủ động cho học sinh nghỉ học.
Các giáo viên được phân công đến trực điểm trường để ngay khi thời tiết ấm lên sẽ vận động phụ huynh đưa các em trở lại lớp.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo, tỉnh Yên Bái đã cho học sinh, chủ yếu là bậc học mầm non.
Nghỉ học ở các huyện Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Trấn Yên, Lục Yên, Văn Yên và Văn Chấn.
Ngành giáo dục Yên Bái chỉ đạo các trường học chủ động bám sát diễn biến thời tiết.
Nếu nhiệt độ quá thấp và không bảo đảm đủ các điều kiện cần thiết thì tạm dừng việc dạy và học cho học sinh nghỉ học.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Yên Bái, thì nhiệt độ tiếp tục giảm sâu và không khí lạnh tiếp tục tăng cường mạnh.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 2, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có công văn chỉ đạo yêu cầu các xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Cần tuyên truyền, vận động nhân dân tự bảo vệ sức khỏe cho gia đình và vật nuôi. Chuyển sang phần tin.
Thưa quý vị, hôm nay, các vận động viên Olympic Triều Tiên đã đến Hàn Quốc để tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 25 tháng 2.
Phái đoàn Triều Tiên gồm 32 thành viên đã đến sân bay quốc tế Yangyang trên máy bay thuê bao của Hàn Quốc và sẽ nghỉ tại làng Olympic Gangneung.
Sân bay này nằm cách Gangneung, một trong những địa điểm sẽ diễn ra các sự kiện thể thao trên băng, khoảng 50 km về phía bắc.
Phái đoàn Triều Tiên do Thứ trưởng Thể thao Won Ki-u làm trưởng đoàn và gồm 3 vận động viên trượt tuyết núi cao.
Ba vận động viên trượt tuyết băng đồng.
Hai vận động viên trượt băng nghệ thuật và hai vận động viên trượt băng vòng ngắn.
Dự kiến các vận động viên khúc côn cầu trên băng của Hàn Quốc và Triều Tiên sẽ gặp Thụy Điển trong trận đấu trước thềm Olympic vào ngày 4 tháng 2 tại Incheon.
Sau trận đấu, các vận động viên sẽ tới thành phố Gangneung.
Tòa án trọng tài thể thao vừa dỡ bỏ lệnh cấm tham gia Olympic suốt đời đối với 28 vận động viên Nga do bị cáo buộc sử dụng doping tại Olympic mùa đông Sochi năm 2000.
Theo phán quyết của tòa án, các bằng chứng thu thập được không đủ để chứng minh các vận động viên Nga vi phạm quy định cấm doping.
Bên cạnh đó, tòa án cũng dỡ bỏ lệnh cấm suốt đời đối với 11 vận động viên khác của Nga.
Song vẫn cấm họ tham gia tranh tài tại Olympic Pyeongchang.
Phản ứng về quyết định trên, người phát ngôn của Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov cho biết.
Tổng thống Putin khẳng định sẽ tiếp tục thực hiện các hành động pháp lý nhằm bảo vệ các vận động viên bị IOC cấm tham gia Olympic.
Sau phán quyết trên, IOC ra một tuyên bố nêu rõ việc tòa án bãi bỏ lệnh cấm đối với các vận động viên của Nga.
Không có nghĩa là tự động được đặc cách mời tham gia Olympic 2018 tại Hàn Quốc.
Sau cuộc họp đầu tiên của năm 2018, Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định giữ nguyên lãi suất ở mức 1,2.
Đồng thời cho rằng lạm phát có thể tăng trong năm nay.
Quyết định giữ nguyên.
Lãi suất của Fed được đưa ra trong bối cảnh cơ quan hoạch định chính sách của ngân hàng này mới đây.
Đã đưa ra đánh giá lạc quan về tăng trưởng kinh tế Mỹ hiện nay.
Theo Fed, tăng trưởng việc làm, chi tiêu hộ gia đình, đầu tư cố định kinh doanh ở mức cao.
Trong khi tỷ lệ thất nghiệp vẫn ở mức thấp, là động lực khiến nền kinh tế nước Mỹ tăng trưởng.
Và thị trường lao động tiếp tục tăng trưởng mạnh mẽ trong năm 2019.
Ngay sau khi Fed đưa ra thông tin trên, đồng đô la Mỹ đã giảm giá so với hầu hết các đồng tiền chủ chốt khác.
Ở mức 0,04%.
Trong khi đó, thị trường chứng khoán Mỹ cũng đã có những phản ứng tích cực.
Chốt phiên giao dịch vào sáng nay, các chỉ số chính trên phố Wall như Dow Jones, S&P 500 và Nasdaq.
Đều tăng nhẹ từ 0,1 đến 0,3.
Quốc hội Nhật Bản vừa ban hành ngân sách bổ sung khoảng 25 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa năm 2017.
Kéo dài đến hết tháng 3 năm nay.
Trong bối cảnh Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe chủ trương phát triển chương trình hỗ trợ chăm sóc trẻ em.
Thực hiện các biện pháp phòng chống thiên tai và tăng cường khả năng phòng thủ tên lửa.
Chính phủ Nhật Bản sẽ chi phần lớn nhất trong ngân sách bổ sung, khoảng 1.260 tỷ yên cho các công trình công cộng.
Và chương trình phòng chống thiên tai.
Khoảng 482 tỷ yên sẽ được chi cho các chương trình cung cấp dịch vụ chăm sóc trẻ em.
Và hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ nâng cao năng suất lao động.
Ngân sách bổ sung cũng sẽ tài trợ cho nỗ lực của chính phủ nhằm tăng cường khả năng phòng thủ tên lửa.
Trước mối đe dọa tên lửa.
Đạn đạo từ Triều Tiên, nâng cao thế cạnh tranh của nông dân Nhật Bản với các nước khác.
Ngân sách bổ sung này đã được Thượng viện Nhật Bản thông qua sau khi Hạ viện thông qua ngày 30 tháng
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.
thân ái chào tạm biệt